Còn tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý một đối tượng sau khi uống rượu.
Đã cầm rìu đòi chém một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch covid mười chín.
Đó là đối tượng Y Hải Ayun, 33 tuổi, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, những ngày qua tại hẻm 362 đường Hùng Vương, phường Tân Lập.
Có ghi nhận ca mắc COVID-19 nên chính quyền địa phương phải thực hiện lệnh phong tỏa con hẻm này để kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh lây lan.
Khoảng 17 h ngày 11 tháng 11, sau khi uống rượu cùng với nhóm bạn, Y Hải đã cầm một cây rìu đến chốt kiểm soát dịch đầu hẻm.
Tại đây, Hải liên tục chửi bới, thách thức rồi cắt dây phong tỏa, đập phá bàn ghế.
Biểu hiện cảnh báo và yêu cầu lực lượng chức năng phải gỡ bỏ phong tỏa.
Chưa dừng lại, Hải còn vác rìu, rượt đuổi chém thiếu tá Mai Đình Thắng, cán bộ công an phường Tân Lập đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Rất may đồng chí Thắng kịp thời tránh được nên không bị thương.
Năm người, xong em nhậu thì mấy đứa nó về hết.
Em về em nghe nói phong tỏa chỗ mình chưa bỏ.
Thì em cầm rượu, em ra chỗ chốt.
Em đập kế chỗ phong tỏa là xe dây phong tỏa, xong rồi em chạy em đập tôn xong rồi em chạy dưới chú công an nói.
Sau chỗ này không mở, chỗ bên buôn trong mở hết, phong tỏa rồi.
Sau em cầm cái rìu em đuổi đánh cán bộ công an.
Bây giờ em tỉnh lại, tỉnh rượu là em thấy con người mình sai trái.
Em xin lỗi mấy chú công an, em thấy hối hận vô cùng.
Qua sự việc này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân trong cái thời điểm dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Thì phải tuân thủ chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là đối với người dân ở trong các khu vực phong tỏa.
Phải chấp hành nghiêm các quy định, mọi hành vi mà vi phạm pháp luật hoặc hành vi chống đối với lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch.
Thì đều sẽ bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với vụ việc này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với viện kiểm sát.
Cũng như Tòa án Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột xác định đây là một vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là công tác phòng chống dịch của thành phố Buôn Ma Thuột.
Do đó chúng tôi xác định đây là án điểm để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định tạm giữ hình sự Y Hải Ayun.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ theo khoản 1 điều ba.